Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu lực lượng Houthi tại Yemen lập tức chấm dứt các vụ tập kích nhằm vào tàu thuyền đi qua Biển Đỏ.
Nghị quyết do Mỹ và Nhật Bản đưa ra được Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc thông qua sau cuộc bỏ phiếu ngày 10 tháng 1.
Lên án mạnh mẽ ít nhất 20 vụ tập kích của Houthi nhằm vào tàu hàng kể từ ngày 19 tháng 11 năm ngoái.
Sau khi lực lượng này tấn công và bắt tàu Galaxy Leader cùng thủy thủ đoàn.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc yêu cầu Houthi lập tức chấm dứt tất cả các vụ tập kích như vậy.
Vốn cản trở thương mại toàn cầu, làm suy yếu các quyền và tự do hàng hải cùng hòa bình, an ninh trong khu vực.
Văn bản ghi nhận những vi phạm quy mô lớn đối với lệnh cấm vận vũ khí nhằm vào Houthi.
Lên án hành động này và nhắc nhở mọi quốc gia thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tuân thủ nghĩa vụ của mình.
Tòa án Công lý Quốc tế ở La Hay sẽ tổ chức các phiên điều trần vào ngày hôm nay và ngày mai.
Trong vụ kiện do Nam Phi đưa ra vào tháng 12, tuyên bố cuộc chiến của Israel chống lại Hamas ở Gaza vi phạm Công ước diệt chủng năm 19.
Người phát ngôn của chính phủ Israel Eylon Levy cho biết, đại diện của nhà nước Israel sẽ ra trước Tòa án Công lý Quốc tế.
Để phản bác cáo buộc của Nam Phi. Các phiên điều trần sẽ chỉ giải quyết yêu cầu của Nam Phi về các biện pháp khẩn cấp.
Buộc Israel đình chỉ các hoạt động quân sự ở Gaza, trong khi nội dung xét xử sẽ là một quá trình có thể mất nhiều năm.
Cuối ngày hôm qua, Colombia và Brazil công khai bày tỏ sự ủng hộ của họ đối với Nam Phi.
Hàng trăm người đã thiệt mạng trong những ngày gần đây trong các cuộc không kích tại dải Gaza.
Bao gồm cả ở cực nam giải đất, nơi Israel yêu cầu người dân tìm chỗ trú ẩn.
Trên 23.500 người trên tổng dân số 2,3 triệu người của Gaza đã thiệt mạng do xung đột.
Ngày 10 tháng 1, Đại sứ Maroc tại Geneva, ông Omar Zniber đã được bầu làm Chủ tịch Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc năm 2000.
Trong cuộc bỏ phiếu kín giữa các quốc gia thành viên Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc.
Đại sứ Maroc tại Geneva Omar Znibe đã giành được 30 phiếu bầu, vượt qua đại sứ Nam Phi Mobolaji Nkosi, người nhận được 17 phiếu.
Năm nay, đến lượt châu Phi đảm nhận chức chủ tịch cơ quan nhân quyền hàng đầu của Liên Hợp Quốc.
Nhưng các quốc gia châu Phi không thống nhất được một ứng cử viên duy nhất trong số 13 thành viên hội đồng.
Do đó phải tổ chức bỏ phiếu kín, điều hiếm khi diễn ra.
hội đồng nhân quyền liên hợp quốc được thành lập vào năm hai nghìn chín
Có nhiệm vụ bảo vệ và thúc đẩy nhân quyền trên toàn thế giới cũng như giải quyết các vi phạm.
Chức vụ chủ tịch của cơ quan này được luân phiên hàng năm giữa năm nhóm khu vực.
Ngày 10 tháng 1, Chính phủ Argentina và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã nhất trí được ở cấp chuyên viên.
Đối với đánh giá mới nhất của chương trình cho vay trị giá 44 tỷ đô la Mỹ của nước này.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết thỏa thuận sẽ được trình lên ban điều hành IMF xem xét những tuần tới.
Và nếu được phê chuẩn, thỏa thuận sẽ cho phép chính phủ Argentina được nhận khoản giải ngân 4,7 tỷ đô la.
Argentina đang vất vả kiềm chế lạm phát vốn đã tăng lên mức 200% và dự trữ ngoại tệ đang rơi vào vùng âm.
Nên rất cần có được thỏa thuận cho vay từ IMF.
Chính phủ mới của Tổng thống Javier Milei đã đàm phán với các quan chức IMF từ cuối tuần trước.
Nhằm đạt thỏa thuận về bản đánh giá thứ bảy của chương trình này.
Và được giải ngân khoảng 3,3 tỷ đô la đang rất cần để thanh toán.